Sau hơn 2 năm thực hiện, cuốn sách Đất và Người của đạo diễn nghệ sĩ nhân dân Đào Trọng Khánh.
Do nhà xuất bản Hội Nhà văn ấn hành đã chính thức ra mắt bạn đọc.
Đất và Người là tập hợp các bài viết, hình ảnh và tư liệu lịch sử.
Được ông thu thập trên hành trình đi quay phim của mình cách đây 50 năm.
Cuốn sách được chia thành hai phần.
Phần 1 là tập hợp các bài viết mang tinh thần nhân văn cách mạng.
Phần hai là các bài viết về bạn bè, nghệ sĩ, đồng nghiệp.
Nghệ sĩ nhân dân Đào Trọng Khánh đã bắt được những đặc điểm nhân vật rất tinh.
Ai cũng có hình thù thần thái riêng không thể lẫn.
Cùng với buổi ra mắt sách tại hội trường nhà xuất bản Hội Nhà văn.
Là triển lãm trưng bày gần 40 bức ảnh chân dung tác giả.
Do nhiếp ảnh gia Nguyễn Đình Toàn chụp trong 20 năm.
Đào Trọng Khánh xuất thân là công nhân cảng và khởi nghiệp thi ca với bút danh Đào Nguyễn.
Trong giai đoạn bom đạn Mỹ dội xuống Hải Phòng.
Những thước phim do đích thân ông quay lại là bằng chứng hùng hồn cho tinh thần can trường của quân và dân thành phố Hoa Phượng Đỏ.